Bà Vũ Đặng Hải Yến đã đề nghị được thôi giữ chức Phó Tổng Giám đốc FLC vì một số lý do cá nhân.
Bà Hải Yến là nhân sự được cựu chủ tịch FLC Trịnh Văn Quyết.
Ủy quyền thực hiện toàn bộ quyền cổ đông tập đoàn FLC và hãng hàng không Bamboo Airways sau khi ông bị khởi tố.
Ngày 14 tháng 7, Hội đồng Quản trị Tập đoàn FLC đã chấp thuận đề nghị đơn từ chức của bà Vũ Đặng Hải Yến.
Sau khi bà Yến đề nghị được thôi giữ chức Phó Tổng Giám đốc FLC vì một số lý do cá nhân.
Nên không thể tiếp tục đảm nhiệm được công việc. Bà Vũ Đặng Hải Yến cũng là người trước đó đã thay mặt.
Và đại diện thực hiện toàn bộ các quyền liên quan đến tài sản, quyền tài sản thuộc sở hữu của ông Trịnh Văn Quyết.
Và điều hành toàn bộ hoạt động của tập đoàn FLC và Bamboo Airways sau khi ông Quyết bị cơ quan cảnh sát điều tra khởi tố.
Đến khi hội đồng quản trị của FLC đã bầu ông Đặng Tất Thắng làm chủ tịch mới.
Trước đó, tập đoàn FLC cũng đã có nhiều thay đổi về nhân sự.
Đại hội cổ đông bất thường ngày 2 tháng 7 đã bầu ba nhân sự.
Bổ sung vào Hội đồng Quản trị gồm ông Lê Bá Nguyên, ông Doãn Hữu Đoàn và ông Lê Thái Sâm.
Sau đó, ông Nguyên được Hội đồng Quản trị bầu làm chủ tịch thay cho ông Đặng Tất Thắng.